Thoại Sơn, tỉnh An Giang. Từ năm 2007 đến năm 2016, Yên đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Ngọc Thanh Hải, nguyên là giám đốc Quỹ tín dụng Nhân dân Phú Hòa, chỉ đạo các cán bộ tín dụng lập nhiều hợp đồng tín dụng vay vốn từ các tài sản thế chấp của khách hàng vay vốn. Tuy nhiên, các hợp đồng này đều thực hiện không đúng quy trình nghiệp vụ tín dụng, nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tài sản thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo.
Mặt khác, với tư cách là giám đốc, Nguyễn Ngọc Thanh Hải còn cho Yên ký giả mạo chữ ký.
Chữ viết của người vay trong hợp đồng tín dụng.
Người nhận tiền trên giấy lĩnh tiền để Yên lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng nhân dân Phú Hòa số tiền hơn 2,25 tỷ đồng.
Giả danh cán bộ thanh tra Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Anh Tuấn sinh năm 1979 ở xã.
Hồng Quang, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Khởi tố vụ án, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Phạm Anh Tuấn tự giới thiệu là cán bộ thanh tra Bộ Công an.
Và có mối quan hệ với nhiều người trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên một người dân đã tin tưởng và nhờ Tuấn giải quyết việc cá nhân với số tiền thỏa thuận ban đầu là 70 triệu đồng.
Đặc biệt, Tuấn còn gọi điện cho các đồng chí trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Để lừa đảo. Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thái Văn Đại sinh năm 2003.
trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, đã bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Yên Bái phối hợp với công an thành phố Yên Bái bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận trong khoảng thời gian một năm trở lại đây.
Đại đã lập ba tài khoản Facebook, đó là Đại Cầm Đồ, Người Vận Chuyển, Đại Quay Đầu.
Và hai tài khoản Zalo lính đánh thuê, số mưu sinh để đăng nội dung đưa người từ Campuchia.
Về Việt Nam nhận cho vay tiền, giả bán hàng hóa.
Khi có người tin tưởng mắc bẫy, Đại sẽ yêu cầu bị hại chuyển tiền đặt cọc.
Sau đó chặn liên lạc.
Chiếm đoạt tiền hoặc yêu cầu người vay cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại.
Sau đó liên kết với tài khoản ngân hàng của người vay tiền để chiếm đoạt tiền trong tài khoản người vay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đề nghị người dân nào là bị hại.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, biến động giá xăng dầu trong thời gian vừa qua đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Bộ Tài chính sẽ nghiên cứu đề xuất điều chỉnh mức thuế đối với xăng dầu.
Cụ thể thông tin sẽ có trong cụm tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Để hút khách hàng gửi tiền, ngay từ đầu tháng 7, mấy ngân hàng đã quyết định tăng lãi suất tiền gửi.
Với mức thấp nhất là 2% và cao nhất là 1,2% cho kỳ hạn một năm.
Sau đợt điều chỉnh, ngân hàng có lãi suất gửi tiết kiệm cao nhất ghi nhận là 7,3%, thấp nhất là khoảng 5,5%.
Theo các chuyên gia, trong năm nay, lãi suất tiền gửi sẽ khó duy trì ở mức thấp và sẽ bắt đầu tăng trở lại.
Do nhu cầu huy động vốn lên cao dựa trên tăng trưởng tín dụng.
Ngoài ra còn đến từ sự cạnh tranh của các kênh đầu tư khác như bất động sản, chứng khoán.
Bộ Tài chính đang khẩn trương tổng hợp, tiếp thu, giải trình ý kiến tham gia của các bộ, ngành, địa phương.
Về dự án nghị định về biểu thuế xuất khẩu, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi để trình chính phủ trong tháng 8 năm.
Theo đó, Bộ Tài chính sẽ nghiên cứu đề xuất điều chỉnh mức thuế tối huệ quốc tế MFN đối với xăng từ 20% xuống mức phù hợp.
Đồng thời, Bộ Tài chính cũng đề xuất phương án giảm thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng và giảm thuế giá trị gia tăng đối với xăng dầu.
Nhằm góp phần giảm giá mặt hàng xăng dầu, hỗ trợ người dân, doanh nghiệp phục hồi và phát triển kinh tế.
Số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan vừa công bố cho thấy trong tháng 5 năm.
Lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu tăng 5% so với tháng trước.
Cụ thể, lượng nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại trong tháng 5 năm 2022 đạt khoảng 13.900 chiếc, tương ứng trị giá đạt 366 triệu đô la Mỹ.
Ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu có xuất xứ từ bốn thị trường chính là Thái Lan, Indonesia, Trung Quốc và từ Hoa Kỳ.
Số xe nhập khẩu từ 4 thị trường này chiếm tới 96% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, việc đẩy mạnh liên kết trong tiêu thụ nông sản nhằm tạo ra chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn là cần thiết để hướng đến nền sản xuất mang.

Đã tạm dừng lại và chúng tôi đã tham gia từ đầu năm là 10 chương trình, gồm như 2 chương trình của Sơn La và 7 chương trình của Hà Nội đã giúp chúng tôi kết nối được các cái đơn vị bán sản phẩm. Chúng tôi đã ký hợp đồng được 5 hợp đồng để cung cấp các siêu thị đặc sản sạch tại Hà Nội. Tuy nhiên, việc xây dựng và phát triển các chuỗi liên kết nông sản trên cả nước nhìn chung vẫn gặp khó khăn.
Người dân sản xuất nhỏ lẻ, manh mún, sự liên kết với doanh nghiệp chưa chặt chẽ.
Nhận thức của một bộ phận nông dân còn nhiều hạn chế.
Đó cũng là lý do mà đầu ra cho các sản phẩm của họ vẫn gặp nhiều rào cản.
Hiện nay các hợp tác xã trên cả nước đang rất cần tiếp tục được hỗ trợ.
Đẩy mạnh quảng bá, tiêu thụ sản phẩm thông qua hội chợ hoặc là qua các kênh thương mại điện tử.
Từng bước kết nối cung cầu và để qua đó thúc đẩy hình thành các mô hình sản xuất quy mô lớn.
Có sức lan tỏa, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Cục Xúc tiến thương mại.
Cục xuất nhập khẩu, Cục Chế biến và Phát triển thị trường nông sản.
Hỗ trợ tỉnh Sơn La trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản.
Đưa các sản phẩm lên các sàn thương mại điện tử.
Thứ hai, trân trọng đề nghị thành phố Hà Nội tiếp tục phối hợp.
Hỗ trợ tỉnh Sơn La triển khai hoạt động hỗ trợ tiêu thụ nông sản an toàn tại các siêu thị.
Các chợ đầu mối, các cửa hàng tiện ích trên địa bàn.
Hỗ trợ giới thiệu các tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp giúp tỉnh Sơn La mở rộng thị trường tiêu thụ nông sản an toàn.
Trước những nỗ lực trong việc tìm kiếm đầu ra ổn định.
Rất nhiều mặt hàng nông sản của bà con nông dân các tỉnh thành đã chính thức được đưa vào hệ thống siêu thị.
Để qua đó góp phần liên kết phát triển, tiêu thụ sản phẩm được thuận lợi, dễ dàng hơn.
Những cái cam kết của tập đoàn đi cùng với tất cả các tỉnh thành để quảng bá sản phẩm.
Để mang những sản phẩm đó ra và phân phối chúng tôi trên toàn quốc.
Như vừa rồi là sầu riêng bán giá rất là tốt.
Và hỗ trợ người nông dân đi thẳng vào đến tay người tiêu dùng luôn.
Và được ở trong những.
Cái trưng bày và bảo quản điều kiện vận chuyển tốt.
Đến tay người tiêu dùng chất lượng vẫn rất là tốt.
Cái đó đã làm cho cái độ tin cậy của người tiêu dùng càng tăng.
Và qua đó chúng tôi có thể quảng bá sản phẩm tốt hơn, bán tốt hơn cho người tiêu dùng.
Bộ Công Thương cũng sẽ tích cực phối hợp cùng với các bộ ban ngành và các địa phương.
Các cơ quan xúc tiến thương mại có liên quan.
Để tích cực triển khai hơn cái việc mà đưa các cái ứng dụng số.
Nền tảng số vào trong cái việc hỗ trợ kết nối tiêu thụ.
Cho cái sản phẩm nông sản cho bà con.
Đặc biệt là cái phần nào đó để cho bà con có thể chủ động.
Trong cái việc mà chào bán các cái sản phẩm của mình trong cái thời gian sắp tới.
Bên cạnh đó cũng cần có chính sách hỗ trợ.
Thúc đẩy sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp phù hợp.
Đồng thời, nghiên cứu mở rộng các kênh tiêu thụ.
Tránh phụ thuộc quá nhiều vào thị trường một vài nước như hiện nay.
Cũng như tạo ra một hành lang pháp lý để điều phối hiệu quả.
Giữa sản xuất và tiêu dùng, tránh tình trạng cung vượt cầu.
Đến đây, bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.